Ngày 11 tháng 7, Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng tổ chức hội nghị cán bộ thành phố.
Quán triệt và triển khai chương trình hành động thực hiện nghị quyết số 45 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Kết quả hội nghị Trung ương 10 khóa 12 và thông chi số 36 của Ban Thường vụ Thành ủy.
về đại hội đảng bộ các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Hội nghị đã chuyển tải tới toàn thể cán bộ chủ chốt thành phố Hải Phòng.
Những vấn đề cơ bản và mới trong quan điểm và mục tiêu nghị quyết 45.
Theo đó, các chủ trương chính sách, dự án phát triển kinh tế xã hội phải gắn liền với mục tiêu bảo đảm an sinh xã hội.
Công nghiệp phát triển hiện đại, thông minh và bền vững, kết cấu hạ tầng giao thông đồng bộ, hiện đại.
Chú trọng đầu tư phát triển khoa học công nghệ, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng, hiệu lực, hiệu quả quản lý của các cấp chính quyền.
Thành phố nhất quán với 14 chỉ tiêu, nhiệm vụ cụ thể và đề xuất một số cơ chế.
Chính sách có tính đột phá, đặc thù để Hải Phòng sớm đưa nghị quyết của Bộ Chính trị thành hiện thực trong thực tiễn cuộc sống.